Thời gian gần đây tại một số địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh như quận 9, quận 2 và quận Thủ Đức.
Tái diễn tình trạng xe tải trọng lớn và xe container dừng đỗ không đúng nơi quy định.
Lấn chiếm lòng đường, tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Trục đường từ Đồng Văn Cống hướng đi cảng Cát Lái, quận 2 có lượng xe container lưu thông rất lớn.
Thế nhưng dọc tuyến đường này lại mọc lên nhiều điểm sửa ô tô tự phát.
Hằng ngày lượng xe ra vào dừng, đổ liên tục rất nguy hiểm cho các phương tiện lưu thông khác.
Ngay khu vực trước cảng Phú Hữu, quận 9, tình trạng xe container ngang nhiên dàn hàng.
Chiếm dụng lòng đường khiến người dân sống tại đây bất an mỗi khi qua lại khu vực này.
Nó đậu kín hết thì xe máy đi thì rõ ràng không có đường xe máy rồi, là phải chạy quay lại đường vòng.
nếu mà làm được vậy thì tốt
Thoải mái, khỏe hơn. Thì nếu mà làm được vậy thì tốt. Thưa quý vị và các bạn, ngay khu vực cổng của cảng Phú Hữu thuộc quận.
Hiện diện là rất là nhiều bãi giữ xe container và hầu như những bãi xe này thì đều rơi vào tình trạng quá tải.
Nhiều xe bắt buộc phải dừng đổ ngay bên đường.
Và nhiều chủ cơ sở kinh doanh vận tải ở đây cũng cho biết là họ mong muốn chính quyền địa phương sớm có cái quy hoạch.
Để có những cái địa điểm mà đậu, đổ và dừng xe nó ổn định hơn.
Và nó góp phần đảm bảo an toàn giao thông hơn.
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân quận 9, trên địa bàn có gần 130 bãi xe container tự phát.
Hầu hết nằm trên đất nông nghiệp, được người dân cho các doanh nghiệp thuê và hiện có dấu hiệu gia tăng.
Tương tự trên địa bàn quận 2, quận Thủ Đức, nhiều bến bãi tự phát.
Phục vụ đậu đổ xe tải trọng lớn cũng được người dân dựng lên.
Nguyên nhân dẫn đến thực trạng này là do nhiều địa phương đang thiếu trầm trọng các bãi đổ xe được nhà nước quy hoạch, cấp phép.